Điểm chỉ đạo lớn của Đảng đối với công tác tư pháp và có ảnh hưởng trực tiếp đến mô hình tổ chức, hoạt động của lực lượng công an trong điều tra hình sự, thi hành án hình sự. Tại phiên họp, các đại biểu đã thảo luận, góp ý vào việc xây dựng đề án cũng như các chuyên đề, nội dung, phần việc được phân công. Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh tầm quan trọng của việc xây dựng đề án trong Công an Nhân dân, từ đó yêu cầu Ban chỉ đạo, Đảng ủy, lãnh đạo các cục tập trung thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng, thận trọng, toàn diện, phát huy trí tuệ tập thể để xây dựng các chuyên đề, bảo đảm chất lượng và tiến độ. Trước khối lượng công việc phải tiến hành rất lớn, Bộ trưởng đề nghị các cơ quan một mặt tiếp tục thực hiện nhiệm vụ được giao, mặt khác phải xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể, có sự phối hợp chặt chẽ, khẩn trương của các bộ ngành liên quan để nghiêm túc thực hiện đề án theo yêu cầu của Ban chỉ đạo xây dựng đề án Trung ương. Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Công an tỉnh về công tác rà soát quy hoạch, dự kiến đầu tư trụ sở Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, công tác giải ngân vốn đầu tư và công tác phòng dịch COVID-19 trên địa bàn. Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, thời gian qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức 6 đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, qua đó đã bóc gỡ nhiều.
Chuyên án liên quan đến tội phạm về trật tự xã hội, tín dụng đen, ma túy, kéo giảm tỷ lệ tội phạm hình sự gần 13%.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao sự nỗ lực toàn diện của lực lượng công an tỉnh trên nhiều lĩnh vực.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu toàn lực lượng công an tỉnh cần có kế hoạch đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, phù hợp tình hình sau dịch.
Liên quan đến công tác quy hoạch, sử dụng đất, giải ngân vốn đầu tư công các dự án thuộc công an tỉnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an tỉnh cần phối hợp với ngành chức năng địa phương, các đơn vị nghiệp vụ bộ.
Để có một quy hoạch hoàn chỉnh, tổng thể, đảm bảo đáp ứng công tác thường trực chiến đấu.
Đặc biệt hiện nay, các tỉnh miền Trung đang chịu ảnh hưởng bởi bão lụt.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã có 3 người thiệt mạng và mất tích.
Dự báo thời tiết sẽ còn diễn biến phức tạp.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, Công an tỉnh cần chủ động nắm tình hình, phòng ngừa, ngăn chặn hậu quả thấp nhất do thiên tai gây ra.
Tuy nhiên, phải đảm bảo công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến sơ kết 5 năm thực hiện công tác thẩm duyệt thiết kế.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2016-2021 vào sáng nay.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các đơn vị địa phương thời gian qua đã có nhiều nỗ lực, cố gắng thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Công tác thẩm duyệt, thiết kế về phòng cháy chữa cháy từng bước được nâng cao.
Tính chuyên nghiệp được cải thiện, hiện đại và hiệu quả hơn.
Đóng góp tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu thực tiễn. Xác định công tác thẩm duyệt, thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy là biện pháp nghiệp vụ cơ bản, phòng ngừa đầu tiên, mang tính khoa học kỹ thuật chuyên sâu về.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã chủ trì xây dựng, phối hợp với các bộ, ngành.
Ban hành thông tư, quy chuẩn, tiêu chuẩn, các văn bản hướng dẫn địa phương.
Tham mưu Bộ Công an thống nhất Bộ Xây dựng, Bộ Công Thương trong công tác thẩm duyệt.
Thiết kế nghiệm thu, đảm bảo chặt chẽ, cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho các tổ chức doanh nghiệp.
Rút ngắn thời gian, thủ tục hồ sơ, giấy tờ, không gây phiền hà cho chủ đầu tư.
Đến nay đã xây dựng được đội ngũ cán bộ làm công tác thẩm duyệt, nghiệm thu đủ năng lực chuyên sâu.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an 63 địa phương phát huy vai trò trách nhiệm.
Kiểm tra, giám sát và kiến nghị xử lý dứt điểm nhiều công trình không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Đánh giá cao công an các đơn vị địa phương đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn, vướng mắc, kiến nghị nhiều giải pháp.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đặc biệt nhấn mạnh, việc rà soát, xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Quy chuẩn, tiêu chuẩn trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kịp thời sửa đổi, bổ sung.
Làm căn cứ pháp lý để nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ của lực lượng công an, đáp ứng yêu cầu thực tiễn công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình hiện nay.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, kiểm tra, giám sát việc thực hiện các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Liên quan đến vấn đề này, phải phát huy, đánh giá trách nhiệm đối với từng cá nhân, đơn vị với chế tài xử lý cụ thể.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu chú trọng việc nâng cao năng lực, chất lượng của cán bộ làm công tác thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Để phù hợp với tình hình địa phương và quy định cụ thể tại thông tư số 82 của Bộ Công an mới ban hành về nghiệp vụ thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đối với các công trình vi phạm không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị đăng tải công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt, trường hợp chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy đã đưa vào khai thác có thể xem xét xử lý hình sự.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng, Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 82.
Khóa học nhằm giúp các học viên nâng cao một bước nhận thức về nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Góp phần thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược, xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các học viên tham gia lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 82 sẽ được nghiên cứu một số chuyên đề cụ thể.
Như chiến lược quốc phòng của một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh Việt Nam, chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đây là nội dung quan trọng giúp các học viên nâng cao khả năng tư duy, dự báo chiến lược, nâng cao trình độ nhận thức.
Năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng an ninh, nhận định đánh giá tình hình.
Giải quyết tốt những vấn đề lý luận, thực tiễn đặt ra trên từng lĩnh vực, nội dung cụ thể ở các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Trên cơ sở đó, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, đảm bảo cho đất nước luôn chủ động về chiến lược.
Giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước và hội nhập, mở rộng quan hệ quốc tế.
Đến nay, Học viện Quốc phòng đã tổ chức được 81 khóa bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho hơn 5.000 học viên.